Chuyển sang phần tin quốc tế, vào dạng sáng ngày hôm nay, Iran đã có hành động quân sự chống lại Israel.
Để đáp trả vụ tấn công đẫm máu gần đây của Tel Aviv vào cơ sở ngoại giao của Iran ở thủ đô Damas của Syri.
Vài giờ sau khi phát động cuộc tập kích quy mô bằng máy bay không người lái và tên lửa hành trình vào Israel.
Giới chức Iran tuyên bố kết thúc đòn trả đũa.
Và ngay trong đêm qua, nội các chiến tranh Israel đã tiến hành phiên họp khẩn cấp.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Netanyahu để bàn về biện pháp đối phó.
Tiếng nổ và còi báo động không kích đã vang lên khắp Israel vào sáng ngày 14 tháng 4.
Sau khi Iran phóng hàng trăm máy bay không người lái và tên lửa vào Israel.
Cuộc tấn công đánh dấu lần đầu tiên Iran tiến hành một cuộc tấn công quân sự trực tiếp với Israel.
Người phát ngôn của quân đội Israel cho biết, hầu hết các máy bay không người lái đã bị chặn bên ngoài biên giới Israel.
Ít nhất một người Israel đã bị thương nặng trong các cuộc tấn công mới nhất này.
Hiện chính quyền Israel đã giảm mức độ báo động tới người dân.
Vụ tấn công vừa qua cũng hầu như không gây ra thiệt hại đáng kể nào.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã kêu gọi người dân giữ bình tĩnh.
Đồng thời tuyên bố nước này đã chuẩn bị trong nhiều năm cho một cuộc tấn công tiềm tàng tới Iran.
Các hệ thống phòng thủ của chúng tôi đã được triển khai và chúng tôi đã chuẩn bị cho mọi tình huống cả về phòng thủ lẫn tấn công.
Tôi đã thiết lập một nguyên tắc rõ ràng, bất cứ ai làm tổn thương chúng tôi, chúng tôi sẽ đáp trả tương xứng.
Chúng tôi sẽ tự bảo vệ mình khỏi bất kỳ mối đe dọa nào và sẽ làm như vậy với sự bình tĩnh và quyết.
Tôi biết rằng các công dân Israel cũng đang giữ bình tĩnh.
Tôi mong các bạn hãy lắng nghe chỉ thị của Bộ Tư lệnh Mặt trận Nội địa.
Cùng nhau, chúng ta sẽ đứng vững.
Về biện pháp đáp trả của Israel với cuộc tấn công của Iran, các nguồn tin Israel cho biết.
Nội các chiến tranh của nước này chưa đưa ra quyết định cuối cùng, dù đã được nội các an ninh chính thức trao quyền.
Quan hệ giữa hai nước leo thang căng thẳng gần đây sau khi Iran cáo buộc Israel không kích tên lửa.
Phá hủy tòa nhà lãnh sự trong đại sứ quán Iran.
Ở thủ đô Damas của Syri hôm 1 tháng 4, khiến 7 sĩ quan quân đội Iran tử vong.
Sau vụ việc trên, Iran tuyên bố sẽ đáp trả cứng rắn Israel.